Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, sinh năm 1993, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh và các đồng phạm về tội đánh bạc theo Điều 321 Bộ Luật Hình sự và tổ chức đánh bạc theo Điều 322 Bộ Luật Hình sự.
Các bị cáo khác gồm Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, trú tại khu phố Trung Hòa, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn; Nguyễn Hữu Hội, sinh năm 1989, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn; Trịnh Hữu Quý, sinh năm 1992, thôn Hương Vân, xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du; Ngô Lương An, sinh năm 1985, trú tại thôn Giới Tế, xã Phú Lâm, huyện Tiên Du và Nguyễn Trọng Công, sinh năm 1992, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Từ Sơn, lợi dụng việc mở thưởng kết quả xổ số kiến thiết miền Bắc trong thời gian từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2019, cùng sự giúp sức của các bị cáo khác, Ngô Bá Khá đã có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô, số đề, ăn tiền với những người chơi lô đề trong 44 ngày với tổng số tiền đánh bạc là trên 4,6 tỷ đồng, thu lời bất chính số tiền trên 280 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ án, Khá Bảnh có tiền án tiền sự về tội.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng, nổi danh trên mạng xã hội với tên Khá Bảnh. Khá Bảnh bắt đầu làm video có nội dung tục tĩu theo hướng giang hồ để đăng trên YouTube và thu hút được hàng triệu lượt theo dõi.
Tại phiên xét xử, Khá Bảnh đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái và cảm thấy rất ăn năn, mong tòa cho hưởng mức án khoan hồng. Tương tự như Khá, các bị cáo còn lại đều thể hiện sự ăn năn hối cải, mong muốn hội đồng xét xử cân nhắc mức án nhẹ nhất cho mình.